Do diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tp Hcm mà trong tuần qua đã có một loạt các trường học tại đây phải nghỉ học, nghỉ dạy để phòng tránh dịch bệnh.
Hôm nay, ngày 7 tháng 12, nhiều trường đã bắt đầu đón học sinh, sinh viên trở lại tiếp tục học tập trong tình hình công tác phòng chống dịch được thực hiện nghiêm ngặt để bảo đảm cho môi trường học đường được an toàn.
hôm nay ngày bảy tháng mười hai nhiều trường đã bắt đầu đón học sinh sinh viên trở lại tiếp tục học tập trong tình hình công tác phòng chống dịch được thực hiện nghiêm ngặt để bảo đảm cho môi trường học đường được an toàn
Với các sinh viên đã đi học trở lại, ý thức tự giác thực hiện thông điệp 50, chủ động phòng dịch cả trong lẫn ngoài giảng đường đại học, góp phần tạo sự yên tâm chung cho thời gian đến lớp.
Sự xuất hiện của 4 ca mắc COVID-19 mới đây tại thành phố Hồ Chí Minh khiến gần 170.000 sinh viên, học sinh và trên 6.000 cán bộ, giáo viên, giảng viên phải nghỉ để phòng dịch.
Trong đó khối cao đẳng đại học có gần 161.000 sinh viên, cùng 8.200 học sinh khối mầm non, tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Trường tiểu học Võ.
Văn Tần, quận 6, một trong hai trường tiểu học phải nghỉ học toàn bộ do liên quan đến bệnh nhân 1347, giáo viên tiếng Anh, cũng đã đón học sinh đi học bình thường trở lại.
Với các biện pháp phòng chống dịch được thực hiện nghiêm ngặt, từ ý thức chấp hành nghiêm túc của nhà trường, giáo viên đến học sinh sinh viên và các phụ huynh, môi trường học đường an toàn với dịch được bảo đảm tốt để giúp các sinh viên, học sinh đi học bình thường trở lại trong giai đoạn nước rút cuối học kỳ 1 này.